Sau khi Cục Đường bộ Việt Nam có quyết định cấm các phương tiện xe khách trên 30 chỗ, xe khách giường nằm, xe từ trên 60 trở lại không được lưu thông trên tuyến đường cao tốc Cam Lộ - La Sơn.
Cử tri tỉnh Quảng Trị bày tỏ lo ngại khi mật độ giao thông trên tuyến quốc lộ 1A tăng cao sẽ tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Trước thực trạng này, thì đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Trị đã có buổi làm việc với Cục Đường bộ Việt Nam về phương án phân luồng trên tuyến cao tốc Cam Lộ - La Sơn.
Đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Trị cho biết, sau khi Cục Đường bộ có quyết định phân luồng các phương tiện có trọng tải lớn từ cao tốc Cam Lộ La Sơn về quốc lộ 1A.
Dư luận nhân dân có nhiều băn khoăn lo lắng.